Bộ Tài chính đã có văn bản gửi các bộ ngành và địa phương để xin ý kiến dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về biểu thuế bảo vệ môi trường.
Trong đó có đề nghị tăng thuế đối với một số hàng hóa.
Và từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, mỗi lít xăng sẽ tăng thêm 1.000 đồng thuế môi trường nếu đề xuất của Bộ Tài chính được thông qua.
Và ngay sau khi dự thảo này được công bố, nhiều chuyên gia đưa ra khuyến cáo.
Việc tăng kịch khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu sẽ có tác động tiêu cực đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Làm giảm năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và điều mà người tiêu dùng quan tâm đó là liệu thay đổi này có khiến cho người dân phải gánh thêm chi phí hay không?
Theo đề xuất của Bộ Tài chính, thuế bảo vệ môi trường sẽ tăng đồng loạt với nhiều mặt hàng như xăng, dầu, mỡ nhờn, dầu nhờn.
Riêng xăng, cơ quan này đề xuất tăng từ 3 đồng mỗi lít lên 4 đồng.
Đây cũng là mức kịch khung của thuế môi trường với xăng theo quy định hiện nay.
Theo Bộ Tài chính, đề xuất này sẽ khiến tăng khoảng 15.700 tỷ đồng một năm.
Ngoài ra, xăng dầu là sản phẩm chứa nhiều chất gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng xấu tới sức khỏe.
Nên việc tăng sắc thuế môi trường sẽ khuyến khích người dân chuyển sang sử dụng loại nhiên liệu thân thiện với môi trường như xăng sinh học E5.
Trước đề xuất này của Bộ Tài chính, nhiều người dân tỏ ra lo ngại vì tăng thuế lên xăng nghĩa là người tiêu dùng sẽ phải chịu thêm khoản phí.
Trong khi đánh giá về bảo vệ môi trường bấy lâu nay vẫn chưa rõ ràng.
đã đóng phí bảo vệ môi trường rất nhiều nhưng mà cái hiệu quả về công tác bảo vệ môi trường này chưa cao như mong muốn của người dân
Cái hiệu quả về công tác bảo vệ môi trường là chưa cao như mong muốn của người dân. Chúng ta cũng nên tìm một cái giải pháp khác chứ không nên để đưa vào tất cả là đưa vào quỹ xăng dầu như thế được.
Thực sự ra mà nói thì nếu mà áp dụng nhiều loại thuế, thuế đường, thuế xăng dầu các thứ.
Hiện nay vẫn là hơi cao so với mức bình thường mà để người dân phải chịu.
Môi trường sống thì thực sự ra thì cũng có được cải thiện, nhưng mà để mà tuyệt đối thì chưa được lắm.
Như là đường xá tu rất nhiều tiền nhưng có thể về giao thông cũng chưa hợp lý.
Số liệu được Bộ Tài chính công bố trước đây cho thấy, trong giai đoạn hai nghìn một.
Số thu ngân sách từ thuế bảo vệ môi trường đã tăng thêm 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chi ngân sách cho bảo vệ môi trường năm 2012 là 9 tỷ đồng.
Thì năm 2016 cũng chỉ dừng ở mức 12.290 tỷ đồng, tăng hơn 3 tỷ đồng, đạt 1% tổng chi ngân sách.
Đánh giá về đề xuất này, chuyên gia kinh tế và cơ quan quản lý nhà nước cần có giải thích thuyết phục người dân.
Nếu nhìn ở cấp độ hài hòa các mục tiêu, trong đó bao gồm là kiểm soát tiêu dùng tài nguyên.
Không tái tạo, thúc đẩy cái việc sử dụng xăng E5 và E10 thì rõ ràng là cần thiết.
Và nếu tính tới cả cái yêu cầu về cân đối ngân sách thì rõ ràng là cái đề xuất của Bộ Tài chính là có thể chấp nhận được.
Chúng tôi cho rằng để thuyết phục người dân cũng như là để tạo sự minh bạch.
Trong vấn đề sử dụng môi trường thì những cơ quan quản lý môi trường đó.
Đặc biệt là cơ quan trực tiếp quản lý quỹ môi trường cũng như là Bộ Tài chính.
Cần có những cái chỉ số báo cáo đánh giá rồi thu chi và cái mức độ hiệu quả.
Để tăng cái sức thuyết phục trong cái gọi là tạo sự đồng thuận xã hội.
Trong khi đó, nhiều ý kiến cho rằng thay vì tăng thuế lên kịch khung.
Dù là sẽ hạ mức thuế tiêu thụ đặc biệt với mặt hàng xăng dầu.
Bộ Tài chính nên thực hiện các giải pháp khác như quyết liệt giảm chi ngân sách.
Tại các bộ ngành địa phương và cơ cấu lại nguồn thu.